Tại Bảo tàng Phụ nữ Việt Nam, Hội đồng Quản lý Quỹ Mãi mãi tuổi 20 đã tổ chức chương trình kỷ niệm 15 năm thành lập.
Sau khi cuốn nhật ký Mãi mãi tuổi 20 của hai liệt sĩ Nguyễn Văn Thạc và Đặng Thùy Trâm ra mắt.
Đã làm lay động trái tim hàng triệu bạn đọc cả nước và thắp lên ngọn lửa yêu nước trong các tầng lớp nhân dân.
Sự kiện đó đã tạo nguồn cảm hứng cho một số cựu chiến binh và văn nghệ sĩ.
Trí thức thủ đô vận động thành lập quỹ Mãi mãi tuổi 20. Ngày 16.
Tháng 8 năm 2005, Quỹ Mãi mãi tuổi 20 do Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội thành lập chính thức ra đời.
Sau 15 năm thành lập, hoạt động thiện nguyện của quỹ Mãi mãi tuổi 20 đã có mặt tại hầu khắp các tỉnh.
Thành phía Bắc và một số tỉnh thành ở phía Nam.
Những hành trình thắp lửa tri ân tới nhiều địa bàn khó khăn của cả nước đã luôn tạo động lực.
Trao truyền tình yêu Tổ quốc, thắp lửa truyền thống đến thế hệ trẻ.
Lễ kỷ niệm năm nay là dịp để các thành viên hội đồng.
Của quỹ có cơ hội gặp gỡ, ôn lại truyền thống của hội và tiếp tục phát huy những thành quả của 15 năm qua.